Ngày 29 tháng 11, Công an quận 7 tp hcm đang điều tra, truy xét nhóm đối tượng cầm hung khí.
Xông vào đập phá quán nhậu, thực khách tháo chạy tán loạn.
Tối ngày 28 tháng 11, nhiều người đang ăn uống coi World Cup tại quán nhậu trên đường số 79.
Lúc này xuất hiện một nhóm người đến trước quán cầm theo hung khí xông vào bên trong.
Đe dọa chém nhân viên của quán.
Nhóm đối tượng cầm hung khí đập phá bàn ghế của quán rồi tiếp tục lên lầu trên để đập phá.
Nhiều thực khách ngồi bên trong sợ hãi tháo chạy ra bên ngoài.
Sau khi đập phá, các đối tượng nhanh chóng rút chạy.
Nhận tin báo, công an quận 7 có mặt tại hiện trường, trích xuất camera an ninh.
Đồng thời ghi lời các nhân chứng để điều tra làm rõ nguyên nhân, truy xét các đối tượng gây án.